Tổng cộng có 7 kiosk dãy số từ 40 đến 46 bị cháy.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 9 điều 3 xe chuyên dụng cùng 30 cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường.
Do thời gian này không còn các hoạt động buôn bán nên không có thương vong về người.
Tuy nhiên, nhiều hàng hóa sổ sách trong 7 kiosk trên đã bị thiêu rụi.
Hiện trường sau đó đã được bàn giao cho công an và các lực lượng chức năng phong tỏa, điều tra nguyên nhân, thống kê thiệt hại.